Của Alibaba là bán dự án đất thổ cư ảo trên giấy, lôi kéo nhiều khách hàng vào hệ thống của mình nhờ phương thức kinh doanh đa cấp. Theo chúng tôi đánh giá thì cái dự án của Alibaba thì vi phạm tất cả các luật. Bởi nó gọi là dự án ma, là không tuân thủ pháp luật. Cho nên cái này phải xử lý theo quy định của pháp luật. Thì theo quy định trách nhiệm thì Bộ Xây dựng là có trách nhiệm là thanh tra kiểm tra việc thực thi pháp luật về kinh doanh bất động sản và phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương kiểm tra, rà soát dự án. Quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những quận xảy ra tình trạng xây dựng trái phép nghiêm trọng nhất thành phố.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, đã có 168 công trình xây dựng không phép, tăng 139 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhiều cán bộ tại đây cũng đã bị kỷ luật cách chức nhưng vẫn chưa khắc phục được hậu quả.
Gia đình ông Lê Hữu Thành, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân quận Thủ Đức xây không phép 7 công trình, hơn 1.800 m2 từ năm 2015 đến năm 2017.
Người dân phản ánh, Sở Xây dựng, Ủy ban Nhân dân phường đã lập biên bản và ban hành các quyết định cưỡng chế, nhưng đến nay 7 công trình vẫn tồn tại.
Đích thân Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã trực tiếp đi kiểm tra các sai phạm theo phản ánh của người dân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đề nghị Quận ủy và Ủy ban nhân dân quận Thủ Đức rút kinh nghiệm trong công tác quản lý đã để xảy ra các sai phạm nghiêm trọng về xây dựng không phép.
Trong đó, người vi phạm lại là những người cán bộ lãnh đạo. Qua đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị xử lý nghiêm các cá nhân vi phạm để làm gương.
Cán bộ không được vi phạm pháp luật. Cán bộ có chức vụ càng cao thì càng không được phép vi phạm pháp luật. Phải xác định cái nguyên tắc đó thì hệ thống nó mới chạy được.
Người có trách nhiệm cao vi phạm pháp luật thì dưới người ta sẽ không nghe, mất thiêng ấy.
Chúng tôi đề nghị sắp tới đồng chí làm.
Trong cái kiểm điểm cuộc gọi làm rõ cái này, người có trách nhiệm cao bởi Đảng và chính quyền thì phải gương mẫu, và nếu không gương mẫu được thì không nên giữ trách nhiệm đó nữa.
Tại sao lại ngày càng nhiều các hoạt động xây dựng trái phép trong thời gian vừa qua?
Nhìn lại hệ thống pháp luật có thể thấy, liên quan đến hoạt động đầu tư xây dựng.
Riêng Bộ Xây dựng là cơ quan soạn thảo và chỉ đạo, theo dõi thực hiện 4 luật, gồm Luật Xây dựng, Luật Quy hoạch đô thị, Luật Kinh doanh bất động sản và Luật Nhà ở.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư soạn thảo và chỉ đạo luật đấu thầu, luật đầu tư và luật đầu tư công. Bộ Tài nguyên và Môi trường soạn thảo luật đất đai, luật bảo vệ tài nguyên môi trường, vân vân.
Chính việc nhiều luật xung đột trong quy định cùng một vấn đề là nguyên nhân gây nên tình trạng xây dựng không phép, trái phép diễn ra phổ biến thời gian qua.
Như trường hợp tòa nhà 7 tầng Mã Pí Lèng Panorama xây dựng trên đất nông nghiệp ở vùng nông thôn tại Hà Giang thì luật xây dựng không có quy định, nhưng luật đất đai thì không cho phép.
Hoặc quy trình thủ tục để xin giấy phép chứng nhận đầu tư cho dự án mà nhiều doanh nghiệp đang phải trải qua đó là.
Sở Kế hoạch và Đầu tư là đầu mối tiếp nhận hồ sơ theo quy định. Nếu hồ sơ hợp lệ, 15 ngày sau sẽ có kết quả trả cho chủ đầu tư.
Tuy nhiên, Sở Kế hoạch và Đầu tư lại gửi văn bản cho chủ đầu tư yêu cầu hỏi ý kiến Sở Xây dựng, Sở Quy hoạch và Kiến trúc, Sở Tài chính, Cục Thuế, Sở Tài nguyên và Môi trường và quận huyện có dự án.
Như vậy, chủ đầu tư vẫn phải trải qua 6 cửa và trực tiếp tới làm việc với cả 6 đơn vị này mới giải quyết được công việc.
Điều này đã khiến một thủ tục biến thành 5 đến 6 thủ tục khác nhau, thời gian từ 15 ngày chỉ là lý thuyết, thực tế ít nhất từ 5 đến 6 tháng, gây tốn kém về thời gian, tiền bạc, tiến độ triển khai dự án.
Hoặc quy định tỷ lệ xây nhà ở xã hội theo Luật Nhà ở 2014. Tại các đô thị loại đặc biệt, loại 1, 2 và 3, chủ đầu tư xây dựng nhà ở thương mại phải dành một phần diện tích đất ở trong dự án xây dựng hệ thống hạ tầng kỹ thuật để xây nhà ở xã hội theo quy định của chính phủ.
Quy định này được hiểu, luật không quy định cụ thể tỷ lệ diện tích đất ở của dự án để xây nhà ở xã hội mà chính phủ quy định cho phù hợp với thực tế tình hình tại từng thời điểm.
Trong khi đó, Điều 5 Nghị định 100 năm 2015 của Chính phủ lại buộc chủ đầu tư phải dành 20% quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Như vậy, chủ đầu tư đã phải cắt 20% đất làm trường học. Nếu dành thêm 20% xây nhà ở xã hội, đất kinh doanh chỉ còn 60%.
Trong khi họ vẫn phải đóng tiền sử dụng đất.
100% diện tích. Một bộ luật được ban hành phải trải qua hàng chục lần dự thảo từ cơ quan soạn thảo là các cục vụ trong mỗi bộ ngành.
Sau đó, qua nhiều lần đóng góp ý kiến của các chuyên gia, hiệp hội doanh nghiệp trong ngành.
Tiếp đó, qua bộ lọc là Bộ Tư pháp kiểm tra, rồi các thành viên chính phủ góp ý.
Sau đó tới Ủy ban của Quốc hội có liên quan nghiên cứu thẩm tra tiếp, rồi mới trình ra Quốc hội thảo luận trước khi được thông qua.
Câu hỏi được đặt ra là vì sao nhiều điều luật cục bộ chồng chéo xung đột vẫn lọt qua quy trình làm luật rất chặt chẽ?
Như vậy? Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Chủ tịch Tổng hội Xây dựng Việt Nam chung quanh vấn đề này.
Trước hết xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, một công trình xây dựng hiện nay đang chịu sự quy định của rất nhiều bộ luật khác nhau và điều này đang gây khó khăn cho doanh nghiệp như thế nào?
Hiện nay có tình trạng là rất nhiều luật có liên quan đến đầu tư xây dựng công trình.
Các dự án xây dựng.
Và vì thế cho nên là hy vọng rằng là dồn vào một luật là rất là khó.
Bởi vì kỳ này Quốc hội sửa đổi luật bổ sung một số điều của luật xây dựng mang một.
Cơ quan của nhà nước trong công tác thẩm định, thẩm tra.
Để mà đẩy nhanh cái tiến độ của công trình.
Cho nên đặt vấn đề ra thì luật xây dựng sửa đổi bổ sung kỳ này.
Mà liên quan rất nhiều luật thì mới được giải quyết.
Được xử lý được một ít thôi mà thôi.
Quy hoạch nông thôn mới hay quy hoạch nông thôn thì nằm trong luật xây dựng.
Luật quy hoạch đô thị thì là một luật độc lập.
Trong khi đó ở Việt Nam thì cái đô thị nó xen kẽ.
Trong quận thì có xã, trong huyện lại có phường, vì có cái thị trấn mà.
Hay là chung quanh các khu công nghiệp, khu đô thị thì lại có rất nhiều làng xóm.
Thế thì sử dụng luật nào cho cái này cho phù hợp?
Thì nó lại có một cái chuyện là cái này tôi mà làm nửa đô thị.
Thì tôi phải theo đô thị, nhưng mà cái này tôi làm theo.
Luật xây dựng thì phải theo cái quy định về xây dựng nông thôn.
Theo cái quy hoạch nông thôn ở cái chương 2 của Bộ Luật.
Thế là có một sự chồng chéo với nhau mà có mâu thuẫn với nhau.
Nếu là nông thôn thì luật xây dựng là không được cấp phép.
Thế nhưng mà nông thôn ở cái xã ngoại thành Hà Nội này.
Nhưng mà sắp sửa lên thành phố rồi, sắp sửa lên quận rồi.
Thế có khác không?
Thêm một cái điều là rất là còn có vấn đề khác nhau.
Thế cho nên cái sự trùng lặp đó và cái sự mâu thuẫn đó nó dẫn đến một cái điều.
Là rất nhiều trường hợp nó sẽ ảnh hưởng.
Cái việc rà xét này đòi hỏi rất rất nhiều công phu.
Và vì thế cho nên là chúng tôi có trình bày trước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng như Ủy ban Khoa học Môi trường.
Đơn vị thẩm tra cũng như là ban soạn thảo.
Muốn sửa đổi toàn bộ một cách toàn diện.
Tránh chồng chéo, tránh phiền hà.
Thế nhưng mà hiện nay chắc chưa làm được.
Xin ông cho biết là tại sao có những dự án ma.
Đã chiếm hàng tỷ đồng của người dân trong thời gian gần đây.
Mà cơ quan chức năng vào cuộc thanh tra, kiểm tra, xử lý.
Rất chậm, thậm chí là khó khăn như vậy?
Một trong những nguyên nhân chính là chúng ta đã.
Thả nổi một cái vùng nông thôn.
Và trong đó là không cần cấp phép.
Thế nhưng mà có một cái vế thứ hai là.
Anh muốn làm thì là không cần luật xây dựng cái này.
Cũng phải xử lý được.
Đó là luật đất đai.
Anh muốn chuyển đổi đất đai từ đất trồng cây lâu năm.
Đất trồng quế hàng năm.
Hay đất thủy sản.
Mà sang sử dụng làm đất xây dựng nhà ở.
Làm các dự án thì phải được sự đồng ý của.
Có thẩm quyền theo luật đất đai.
Thì là lại vi phạm đất đai chứ không quy hoạch xây dựng.
Vừa rồi các cái công trình mà như Alibaba.
Một số công trình ma đó.
Chủ yếu nằm ở vùng nông thôn ngoại ô.
Và nó sai phạm chủ yếu liên quan đến đất đai.
Chứ không phải là xây dựng.
Câu trả lời có lẽ dành cho những người.
Quản lý.
Bởi vì sao?
Chúng ta cả nghị trường Quốc hội cũng nói.
Dân cũng nói.
Báo chí cũng nói.
Đổ một đống cát trước cửa là lập tức thanh tra xây dựng đến ngay rồi.
Thế mà làm một cái con đường bê tông to như thế.
Hiểu ngay rằng là sau đó là phân lô bán nền.
Thế thì lợi dụng một kẽ hở rất quan trọng.
Đó là chúng ta xây dựng cái vùng nông thôn không phép.
Tình trạng đó phải nói rằng.
Trách nhiệm hoàn toàn.
Thuộc về quản lý của chính quyền địa phương.
Hoặc là làm lơ.
Hoặc là có lợi ích nhóm.
Hoặc là gia đình.
Thế và vì thế cho nên là nó như cô nói.
Nó dẫn đến một cái điều.
Chính là xử lý không nghiêm.
Rất nhiều công trình lớn tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đà Nẵng, Nha Trang, Tàu.
Đều xây dựng sai phép.
Nhưng không xử lý nghiêm minh.
Và thậm chí người ta nói đùa với nhau.
Có lẽ là không xử lý được.
Bị dính ở đằng sau đó.
Có những cái hậu thuẫn đằng sau.
Quốc hội đang thảo luận về.
Dự án luật đầu tư xây dựng.
Đại diện cho Tổng hội Xây dựng Việt Nam.
Ông có đề xuất gì để giải quyết?
Những vướng mắc chung quanh luật này?
Luật xây dựng về cơ bản mà nói.
Thì liên quan đến đấy thì bắt buộc.
Xây dựng công trình theo trình tự.
Theo thủ tục.
Mà làm đúng.
Thì chắc là không sai. Tức là phải.
Không trừ mỗi cái chuyện mà tôi nói.
Phải bổ sung là lên quy hoạch nông thôn.
Công trình khác muốn làm.
Phải là làm dự án.
Phải làm quy hoạch.
Phải thiết kế.
Công trình nếu mà có tỷ lệ 1/500.
Thì miễn giấy phép.
Là đủ hết.
Gốc vấn đề là nghị định.
Và những người thực thi cái nghị định này.
Đó là cái công tác thanh tra kiểm tra.
Và xử lý vi phạm.
Đơn vị phòng thanh tra.
Ban thanh tra.
Sở thanh tra quận.
Thanh tra huyện.
Rồi thanh tra phường.
Và kể cả cái việc này.
Tôi cho rằng là.
Chúng ta dưới nghị định.
Chúng ta cũng đang có cái sửa đổi.
Đang có những bất cập.
Lúc thì thanh tra tập trung về sở quản lý.
Lúc thì phân tán về cho quận huyện.
Bây giờ đang có hiện tượng đó.
Không thống nhất.
Và gần đây thì Bộ Xây dựng.
Đã sửa đổi nghị định thanh tra.
Liên quan đến xử lý vi phạm.
Là.
Không có cái chọn ngày xưa là phạt cho tồn tại nữa.
Cho nên là hiện tượng đó là hiện tượng mà khá phổ biến.
Và cực kỳ gây bức xúc trong dư luận.
Thế cái hệ thống này tôi cho rằng.
Chính là chúng ta đã có nghị định.
Có quy định hiện hành.
Nhưng mà tôi cho rằng.
Xử lý không nghiêm.
Cho nên là tôi xin nói lại.
Riêng vấn đề này.
Thì cần phải lập lại trật tự kỷ cương.
Kỷ luật hàng loạt những người mà có trách nhiệm.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị.
Những quy định chồng chéo.
Khiến doanh nghiệp không biết đâu mà lần.
Và tại sao vẫn có những hiện tượng lách luật?
Lọt qua rừng quy định chồng chéo đến như vậy.
Nên chăng phải xem lại quy trình soạn thảo văn bản pháp luật?
Đơn giản hóa các quy định, quy trình thủ tục.
Điều đó thì sẽ tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Và còn ngăn chặn được những hiện tượng tiêu cực.
Trong đầu tư xây dựng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Cải cách hành chính tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.